Đội rà phá bom mìn lưu động, Tổ chức Cây Hòa bình Việt Nam cho biết vừa phát hiện và xử lý gần 1.000 đầu đạn phá bom tại căn nhà hoang trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Trước đó, nhận được tin báo từ Ban Chỉ huy quân sự thị trấn Khe Sanh, đội rà phá bom mìn lưu động đã tiến hành kiểm tra khoanh vùng hiện trường căn nhà hoang tại khóm 3A thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa.
Lực lượng chức năng phát hiện gần 1.000 đầu đạn, pháo các loại cùng các loại bom và ba cây nhiệt đới.
Theo cơ quan chức năng, số đạn pháo trên được các đại lý thu mua phế liệu để gom bán lại sắt vụn, nhưng vì còn ngòi nổ không bán được nên lén lút vứt bỏ tại căn nhà hoang này.
Hiện đội giả phá bom mìn lưu động đã thu gom các loại vật liệu nổ để đưa về điểm tập kết.